Sẽ giới thiệu cụ thể hơn về những lợi ích của phương pháp này. Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe.